Đã tạo ra nền tảng hỗ trợ cho hoạt động thương mại điện tử phát triển nhanh.
Và đóng góp quan trọng cho nền kinh tế Việt Nam.
Trong vài năm trở lại đây, nền kinh tế số đang dần len lỏi và chiếm lĩnh từng ngõ ngách.
Của đời sống xã hội và trong nhiều lĩnh vực kinh doanh của doanh nghiệp.
Làm thế nào để doanh nghiệp phát triển và thích ứng được với nền kinh tế số?
Đâu là điều kiện cần và đủ, đâu là điểm nghẽn?
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Đây là một doanh nghiệp chuyên về lĩnh vực công nghệ thông tin, xác thực và bảo hành điện tử.
Trong bối cảnh toàn cầu hóa mạnh mẽ với các hiệp định thương mại tự do.
Cùng với đó là sự phát triển của hoạt động thương mại điện tử.
Giao dịch trực tuyến và thanh toán tiêu dùng rộng khắp.
Những doanh nghiệp chuyên cung cấp các giải pháp dựa trên nền tảng công nghệ thông tin và viễn thông.
Sẽ thay đổi về cơ bản những hình thái hoạt động của doanh nghiệp.
Từ đó mở ra cánh cửa để doanh nghiệp thích ứng với toàn cầu hóa.
30% doanh thu của FSoft là thu từ 4.0 và chúng tôi tiếp tục tăng cao cái tỷ trọng.
Nhưng mà FPT làm không chỉ ở Việt Nam, chúng tôi đàm phán với Coca Cola.
Chúng tôi bàn bạc với Shiseido, chúng tôi bàn bạc với mỏ dầu khí Đại Hùng.
Chúng tôi làm với các nhà máy bia Việt Nam.
Nhưng đồng thời chúng tôi cũng làm với rất nhiều các cái tập đoàn lớn trên thế giới.
Tôi thì làm về cái doanh nghiệp động chạm đến công nghệ thông tin đến nay là 18 năm.
Và luôn luôn thì tôi.
Tôi dựa trên nền tảng công nghệ thông tin và internet để tạo ra những sản phẩm dịch vụ của mình.
Hiện tại thì tôi cũng có một số cái dịch vụ mà nó đang phát triển rất là tốt.
Và tôi đang cố gắng tự động hóa nó.
Xu thế số hóa trong những năm gần đây đã len lỏi ở hầu như tất cả mọi lĩnh vực của nước ta.
Từ thương mại, thanh toán tiêu dùng cho đến giao thông, y tế, giáo dục.
Ngày càng có nhiều start up được thành lập và đạt kết quả kinh doanh ấn tượng trên các lĩnh vực.
Như thương mại điện tử, vuivui com, tiki vn.
Thanh toán trung gian trên nền tảng công nghệ QR code hay ví điện tử.
Pay và Zalo Pay của Zion, Momo, Webmoney, Payo, mạng xã hội Zalo.
Các thiết bị kết nối IoT, máy bán nước, máy bán hàng tự động và các giải pháp ngân hàng điện tử.
Việc phát triển ngày càng mạnh mẽ của xu thế số hóa sẽ tạo điều kiện.
Để các doanh nghiệp Việt có cơ hội tiếp cận thị trường toàn cầu.
Trong thời gian tới thì tôi nghĩ rằng là cái việc giao dịch qua những cái trang thương mại điện tử.
Còn tiếp tục phát triển hơn nữa.
Và nó sẽ mang lại nhiều lợi ích cho các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp của Việt Nam.
Hầu hết các khách hàng mà chúng tôi tìm kiếm ngoài cái việc chúng tôi tham gia những cái hội chợ quốc tế trực tiếp.
Thì chúng tôi tìm kiếm là chủ yếu qua các kênh thương mại điện tử đó.
Ví dụ như là qua Mỹ, qua châu Âu hoặc qua Hàn Quốc là chủ yếu là tìm qua các kênh thương mại điện tử.
Thương mại điện tử là một cái gọi là công cụ để giúp cho cái sự minh bạch.
Về các dữ liệu trong quá trình trồng trọt, chế biến lẫn như là xuất khẩu.
Hiện nay đối với doanh nghiệp Biofab chúng tôi vì đang có chương trình gọi vốn.
Chúng tôi cũng đang áp dụng blockchain hay là trong tương lai thì áp dụng data governance để.
Giúp cho cái sản phẩm của chúng tôi được rõ ràng minh bạch hơn.
Và cái thông tin nó được đến đến tay người tiêu dùng một cách dễ dàng hơn.
Tại vì như bạn thấy rồi, ngày hôm nay ai cũng dùng smartphone hay là tablet.
Hay là người ta online nhiều hơn để tìm kiếm thông tin.
Thì tôi nghĩ là đó là.
Một trong những điều kiện tiên quyết khi mà các doanh nghiệp Việt Nam muốn xuất khẩu.
Thì phải xây dựng ngay từ đầu hệ thống quản lý thông tin.
Khi bán hàng qua internet thì các doanh nghiệp sẽ bán được số lượng rất là lớn.
Và có thể tăng trưởng rất là nhanh.
Có thể bán hàng ngay ở từ Việt Nam bán đến toàn cầu.
Theo dự báo, đến năm 2020, tốc độ tăng trưởng nền kinh tế số của Đông Nam Á sẽ đạt 17% mỗi năm.
Trong khi tốc độ tăng trưởng kinh tế chung của khu vực được dự báo ở mức 9%.
Theo các chuyên gia, ước tính đến năm hai nghìn.
Quy mô thị trường quảng cáo trực tuyến ở Việt Nam sẽ tăng gấp 3 lần, đạt 950 triệu đô la Mỹ.
Lĩnh vực thương mại điện tử sẽ chạm ngưỡng 5 tỷ đô la Mỹ.
Và khả năng tác động của Internet lên nền kinh tế quốc gia sẽ tăng từ 40 đến 50% GDP.
Có thể nói, công nghệ số là công cụ để cộng đồng doanh nghiệp.
Đặc biệt là lực lượng doanh nghiệp nhỏ rút ngắn khoảng cách.
Cải thiện năng lực kinh doanh để hội nhập toàn diện.
Vận dụng công nghệ số vào công việc kinh doanh của chúng tôi là.
Chúng tôi thực ra là chúng tôi thứ nhất là chúng tôi đã xây dựng các hệ thống website.
Và hệ thống website chúng tôi tối ưu hóa được cái nội dung của nó.
Và chúng tôi sẽ sử dụng các kênh quảng cáo như là sử dụng Google để từ Google để đem khách hàng đến cho chúng tôi.
Và từ cái tôi thấy là cái sử dụng cái kênh Google rất là hiệu quả.
Và nó đem lại khách hàng của tôi rất là lớn.
Càng đầu tư chúng tôi chi phí cho cái quảng cáo rất là nhiều trước đây.
Nhưng mà càng đầu tư nhiều thì chúng tôi thấy là cái hiệu quả kinh doanh nó càng cao.
Nó đem lại khách hàng rất là to lớn và cái doanh số tôi tăng hàng năm.
Mỗi năm có thể.
Trên 3% tăng dân số là do Google đem lại là chính.
Kinh tế số chính là một cuộc cách mạng trong phát triển kinh tế.
Và kinh tế số hay công nghệ số chính là nền tảng của cuộc cách mạng 4.0.
Mà hiện nay thì như trên tôi nói là.
Đó là cái cơ hội rất lớn cho các doanh nghiệp nhỏ vừa siêu nhỏ.
Có thể phát triển, có thể tiếp cận với thị trường toàn cầu.
Nói một cái hình ảnh là.
Cái nền kinh tế số và cái thương mại điện tử.
Đang làm cho thế giới nhỏ lại.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ lớn lên.
Các doanh nghiệp vừa và nhỏ hoàn toàn có thể tiếp cận thị trường toàn cầu.
Và như vậy xóa bỏ được cái bất lợi của họ.
Cái bất lợi cố hữu của doanh nghiệp vừa nhỏ, siêu nhỏ.
Là không thể tiếp cận được thị trường toàn cầu.
Còn hiện nay với cái việc tiếp cận được cái thị trường toàn cầu.
Thông qua công nghệ số và thông qua thương mại điện tử.
Thì các doanh nghiệp vừa và nhỏ bình đẳng.
Doanh nghiệp lớn trong tiếp cận đối tác, thị trường và mặt hàng.
Với những mô hình phương thức kinh doanh mới.
Nền kinh tế số đã và đang tạo ra những cơ hội lớn.
Để các doanh nghiệp đẩy mạnh phát triển kinh doanh.
Các sản phẩm được ứng dụng công nghệ sẽ tạo ra nhiều giá trị.
Giảm chi phí sản xuất, giảm nhân công.
Vì vậy, khi biết tận dụng cơ hội từ nền kinh tế số.
Các doanh nghiệp Việt Nam có thể nâng cao hiệu quả sản xuất.
Kinh doanh, mở rộng thị trường và thị phần.
Thậm chí lấn sân vào những thị trường mới.
Do chính doanh nghiệp Việt Nam tạo nên.
Sẽ là bệ đỡ cho các mô hình kinh doanh mới.
Giúp cho cộng đồng doanh nghiệp, đặc biệt là cộng đồng doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Nâng cao năng lực sản xuất, đáp ứng được tiêu chuẩn hội nhập.
Tuy vậy, những hạn chế về chi phí, kho bãi, công nghệ.
Và chất lượng nhân lực còn yếu kém so với khu vực.
Sẽ là thách thức không nhỏ để tăng cường hiệu quả.
Hoạt động thương mại điện tử ở Việt Nam.
Mời các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này trong phóng sự sau. Theo khảo sát của Hiệp hội Thương mại Điện tử Việt Nam VECOM, với hơn 1.500 doanh nghiệp nhỏ và vừa, hiện mới chỉ có 49% doanh nghiệp xuất nhập khẩu có website về thương mại điện tử, 11% doanh nghiệp tham gia các sàn giao dịch thương mại điện tử và 2% doanh nghiệp thực hiện giao kết hợp đồng qua sàn giao dịch thương mại điện tử hoạt động.
Mặc dù thương mại điện tử nói riêng cũng như nền kinh tế số nói chung đã và đang phát triển mạnh ở Việt Nam, mang lại nhiều lợi ích, nhưng đa phần cộng đồng doanh nghiệp.
Kể cả doanh nghiệp viễn thông và công nghệ thông tin.
Vẫn chưa có đủ kỹ năng cũng như sự chuẩn bị cần thiết để đón đầu xu hướng. Dưới cái góc độ chuyển đổi số thì rất nhiều doanh nghiệp bản thân là những cái doanh nghiệp mang tính nền tảng trong cái nền kinh tế số này đây, tức là viễn thông và công nghệ thông tin, thì vẫn còn những cái tư duy hết sức là thụ động trong vấn đề chuyển đổi này. Chuyển đổi số không có nghĩa là chúng ta mua sắm phần mềm, chúng ta mua.
Thực tế này cho thấy, mặc dù kinh tế số đã và đang phát triển mạnh ở Việt Nam.
Nhưng nhiều doanh nghiệp trong nước, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ.
Vẫn gặp rất nhiều khó khăn, vướng.
Khi sử dụng dịch vụ thương mại điện tử trong hoạt động sản xuất và kinh doanh trực tuyến.
Doanh nghiệp thì cái mình nghĩ là cả lớn nhất vẫn là về cái vấn đề về con người, về nhân lực. Thực tế thì những cái startup mới nổi mà về cái lĩnh vực công nghệ thì hầu hết là toàn cái bạn về giới trẻ. Các doanh nghiệp mà vừa và nhỏ của mình mà đi lên từ các cái doanh nghiệp hộ gia đình hoặc là hộ kinh doanh cá thể mà đi lên thì bản thân người ta cũng không có đủ năng lực về cái con người để mà tiếp cận những cái công nghệ đấy. Thì theo mình là nhân lực là cái yếu tố cốt lõi nhất trong cái việc tiếp cận cái công nghệ số này.
Các trường đại học cũng chưa có những chuyên ngành đào tạo.
Mang tính chuyên sâu, mang tính thực tiễn đối với ngành thương mại điện tử.
Cho nên lượng cung về mặt nhân sự trong ngành thương mại điện tử này thực sự là khan hiếm.
Việc khan hiếm nguồn nhân lực công nghệ cao trong hoạt động thương mại điện tử.
Giao dịch trực tuyến được coi là yếu điểm lớn của cộng đồng doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Rõ ràng, dù viễn thông và công nghệ thông tin là một trong các ngành nghề.
Có tốc độ phát triển nhanh nhất ở Việt Nam trong vài thập kỷ qua.
Nhưng khoảng cách của chúng ta với thế giới vẫn còn khá lớn.
Về điều này có lẽ người lao động nên chỉ tự trách mình.
Bởi công nghệ thông tin là ngành có thể tự đào tạo qua sách vở.
Và tìm kiếm các việc làm toàn cầu qua internet.
Công cụ làm việc của các kỹ sư công nghệ thông tin cũng chỉ là máy tính.
Tức là không quá khó để đầu tư.
Các chuyên gia nhận định, nếu doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Muốn tận dụng được những cơ hội mà nền kinh tế số đem lại.
Thì cần phải tăng cường áp dụng hệ thống quản trị chuyên nghiệp và minh bạch hóa thông tin.
Cùng với đó, nhà nước cũng phải có những chính sách hợp lý.
Tạo điều kiện thuận lợi cho việc đào tạo nguồn nhân lực công nghệ cao.
Đổi mới sáng tạo và đồng thời cũng phải đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng.
Để tạo cơ sở kỹ thuật cho nền kinh tế số.
Doanh nghiệp phải dù là quy mô nhỏ cũng phải minh bạch.
Và thứ hai là cũng phải áp dụng cái hệ thống quản trị chuyên nghiệp.
Cho nên nhỏ cũng phải đạt chuẩn.
Mà chỉ có đạt chuẩn thì mới có thể tham gia vào cái thị trường toàn cầu.
Và đó là cái yêu cầu đối với cái cộng đồng doanh nghiệp nhỏ vừa và siêu nhỏ hiện nay.
Về phía nhà nước thì cũng cần phải tạo nên một cái hệ thống thể chế.
Tạo điều kiện thuận lợi cho cái áp dụng công nghệ số, cho cái đổi mới sáng tạo.
Và đồng thời cũng phải đầu tư xây dựng các cơ sở hạ tầng.
Để tạo được cơ sở hạ tầng kỹ thuật cho cái nền kinh tế số.
Và toàn bộ cái hệ thống giáo dục đào tạo cũng phải.
Được cải cách, được tái cấu trúc theo hướng tập trung vào.
Nguồn nhân lực phù hợp với yêu cầu của nền kinh tế số.
Như các dự báo hiện nay trong thời gian tới thì.
Nhu cầu nhân lực cho kinh tế số, cho công nghệ thông tin.
Đang rất là mạnh mẽ và cái khả năng thiếu hụt cái lực lượng lao động này là rất lớn.
Và chính vì vậy cho nên cái toàn bộ hệ thống giáo dục đào tạo.
Cũng phải hướng tới cái mục tiêu đào tạo cái nguồn nhân lực phù hợp cho cái nền kinh tế số.
Đối với ngành công nghệ thông tin.
Thì các kỹ sư mà cao cấp của chúng ta hiện đang rất là thiếu.
Và chính vì thế mà chúng ta cần phải có những chính sách mới.
Phù hợp để làm sao chúng ta có thể đào tạo nhanh một lượng kỹ sư.
Trong hai ngành vi mạch và công nghệ thông tin để đủ đáp ứng cái nhu cầu.
Chúng ta phải có những cái nhân sự phù hợp để làm sao họ bên cạnh họ.
Họ phải sử dụng nó, họ phải vận hành nó.
Ví dụ như việc sử dụng tài khoản trên Alibaba.
Chẳng hạn để chúng tôi.
Nó không đơn thuần là việc như chúng ta sử dụng cái trang Facebook hoặc là chúng ta sử dụng Twitter để giao tiếp nó không mà.
Mà nó như là việc chúng ta mở một công ty online.
Từ cái hệ thống đó thì anh phải biết vận dụng.
Anh phải trưng bày sản phẩm.
Anh phải giới thiệu quảng bá sản phẩm trên cái chương trình đó.
Giải pháp về một quan điểm là chúng ta phải nhận thức được những cái mặt tích cực đã đành rồi.
Nhưng mà phải nhận thức được cái mặt trái.
Những cái nguy hiểm, những cái nguy cơ của cái thương mại điện tử.
Của hình thức hoạt động này đối với doanh nghiệp.
Nói riêng cũng như đối với nền kinh tế.
bởi vì nhiều người hoạt động nhưng không hiểu hết
Họ chỉ thấy được mặt tích cực trên có.
Và thứ nhất là mình phải có cái quan điểm nhận thức về những thách thức, những cái nguy cơ ấy.
Vấn đề thứ hai là về mặt kỹ thuật.
Sau khi đã hiểu rồi về quan điểm, về cách thức như thế.
Thì phải có cái trang bị mặt kỹ thuật.
Các doanh nghiệp có khi không thể hoạt động.
Không thể chuẩn bị hết được về mặt kỹ thuật.
Thì phải nhờ sự hỗ trợ ra làm sao, trang bị nào thì cái.
Có thể là chuyên gia đến đâu, doanh nghiệp làm thế nào.
Rồi nhà nước hỗ trợ này, vân vân.
Thậm chí đấy như chúng ta biết.
Có những cái là phải đến tận nhà nước mới có thể xử lý được, đúng không ạ?
Thế cho nên là tôi nghĩ là có hai cái.
Một là về mặt quan điểm và cái thứ hai là về mặt kỹ thuật.
Trước những cơ hội và thách thức do nền kinh tế số mang lại.
Doanh nghiệp Việt cần chủ động đầu tư cải tiến công nghệ.
Nghiên cứu, học hỏi và ứng dụng những mô hình, phương thức kinh doanh mới.
Quyết khai tử những yếu tố lạc hậu không còn phù hợp.
Ứng dụng cách thức mới để phát triển nhanh hơn.
Đồng thời, nghiên cứu một cách bài bản.
Nắm bắt nhu cầu của khách hàng để nâng cao chất lượng sản phẩm dịch vụ.
Khi đã có phương pháp chủ động tiếp cận nền kinh tế số.
Các doanh nghiệp với nhiều tiềm lực và lợi thế sẽ trở thành đầu tàu.
Dẫn dắt công cuộc số hóa trong nền kinh tế quốc gia.
Thưa quý vị, quá trình toàn cầu hóa với sự bùng nổ của nền kinh tế số.
Vẫn sẽ được tiếp tục và không có sự lựa chọn nào khác.
Thế giới không chở chúng ta.
Trong bối cảnh doanh nghiệp Việt Nam đang nỗ lực cải thiện năng lực hội nhập.
Với nền kinh tế số, các nhà hoạch định chính sách cũng cần có chiến lược phát triển bền vững.
Để đưa ra những quyết sách đúng đắn, kịp thời nếu không muốn đứng trước nguy cơ tụt hậu.
Và bị bỏ lại phía sau.
Chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp hôm nay xin được kết thúc tại đây.
Mỗi tuần một chuyên đề bàn luận đến một vấn đề của doanh nghiệp.
Hy vọng chương trình sẽ mang đến cho quý vị và các bạn những thông tin thiết thực.
Chương trình được phát vào lúc 20 h thứ năm hàng tuần và phát lại vào lúc 15 h 45 phút ngày thứ sáu.
Và 10 h 30 phút ngày thứ bảy.
Nếu quý vị và các bạn chưa kịp theo dõi chương trình trên các hạ tầng truyền hình.
Thì có thể theo dõi trên trang web nhândântv.vn hoặc trên kênh YouTube của Truyền hình Nhân dân.